Từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10, bán kính gió mạnh cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 100 km tính từ tâm bão. Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chậm về phía đông, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 4 giờ ngày 7 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,2 độ Vĩ Bắc, 116,9 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 330 km về phía Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên.
Do ảnh hưởng của bão và không khí lạnh được xác định là từ phía bắc vĩ tuyến 11,5 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 112,0 độ kinh đông.
Theo báo cáo từ Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, công ty nước sạch sông Đà đã xả thẳng hàng nghìn mét khối nước xúc xả đường ống sau sự cố nhiễm dầu ra môi trường mà không hề có cảnh báo.
Theo báo cáo của công ty nước sạch sông Đà Viwasupco, ngày.
Tháng 10, khi phát hiện sự cố có váng dầu vào nước, đơn vị này đã ngừng cấp nước vào bể trung gian.
Tháng 10, sau khi có kết quả quan trắc, công ty đã cho xả kiệt bể số 2 của bể chứa nước trung gian và tiến hành xúc sửa hai bể trung gian.
Việc xúc rửa bể không sử dụng hóa chất, chỉ sử dụng công nhân cọ rửa cơ học.
Đáng lưu ý là lượng nước khoảng từ 2.500 đến 3.000 mét khối sau khi xúc sửa đã được xả thẳng ra suối Đồng Bãi, huyện Thạch Thất, Hà Nội mà không thông báo đến nhân dân, chính quyền địa phương.
Không xuất trình được quy trình xúc rửa và xả thải nước ra môi trường đúng quy định cũng như các hồ sơ liên quan khác.
Trước thực trạng trên, lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu Viwasupco trước khi xả thải phải có thông báo gửi chính quyền địa phương biết và giám sát, tránh gây hoang mang dư luận.
Chất lượng nước xả thải phải đạt tiêu chuẩn môi trường cho phép, đồng thời cần nghiên cứu thay đổi phương án xả thải, không xả thải ra suối Đồng Bãi như trước đó.
Chiều hôm qua tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy.
Hà Nội tổ chức, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã thông tin các giải pháp nhằm giảm thiểu rác thải nhựa tại Hà Nội.
Trong đó đặc biệt yêu cầu 100% đơn vị, cơ quan, tổ chức, đoàn thể trực thuộc thành phố Hà Nội không sử dụng túi ni lông khó phân hủy.
Các sản phẩm nhựa dùng một lần, thực hiện từ tháng 11 năm 2019.
Theo báo cáo của Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, mỗi ngày bình quân thủ đô Hà Nội thải ra từ 4.000 đến 5.000 tấn rác.
Trong đó có khoảng 80 tấn nhựa và túi ni lông.
Trước tình hình đó, Hà Nội vừa ban hành kế hoạch phòng chống rác thải nhựa và túi ni lông đến năm 2020, tầm nhìn 2025 trên địa bàn thành phố.
Cụ thể yêu cầu từ tháng 11 năm nay, 100% các đơn vị, cơ quan, tổ chức, đoàn thể trực thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố.
Không sử dụng túi ni lông khó phân hủy và các sản phẩm nhựa sử dụng một lần.
Cũng từ thời điểm này, phấn đấu hạn chế 80% các sản phẩm nhựa khó phân hủy. Sở Tài nguyên và Môi.
cũng từ thời điểm này phân đấu hạn chế tám mươi các sản phẩm nhựa khó phân hủy và các sản phẩm nhựa sử dụng một lần